Bản vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng chuyến thăm sẽ góp phần tích cực vào việc đẩy mạnh mối quan hệ giữa hai nước.
Cũng như quan hệ hợp tác của tỉnh Chiba với các địa phương của Việt Nam.
Phát biểu ý kiến tại buổi tiếp, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc vui mừng được biết đây là lần thứ hai.
Thống đốc sang thăm Việt Nam trong vòng 5 tháng qua. Điều này thể hiện sự quan tâm và tình cảm đặc biệt.
Của thống đốc đối với đất nước và con người Việt Nam. Thủ tướng khẳng định quan hệ Việt Nam Nhật Bản.
Đang trong giai đoạn phát triển tốt đẹp, mạnh mẽ và toàn diện trên mọi lĩnh vực từ cấp trung ương.
Đến địa phương với sự tin cậy ngày càng được củng cố, Thủ tướng mong muốn tiếp tục được đón thống đốc.
Sang thăm Việt Nam để thảo luận về các cơ hội hợp tác giữa tỉnh Chiba với các doanh nghiệp địa phương.
Của Việt Nam trong thời gian tới, đồng thời tin tưởng thống đốc sẽ có nhiều đóng góp tích cực.
Vào việc thúc đẩy vai trò đối tác kinh tế quan trọng hàng đầu của Nhật Bản tại Việt Nam.
Thống đốc Morita cho rằng Việt Nam có tiềm lực lớn về nguồn nhân lực chất lượng cao. Trong số.
Những người nước ngoài sinh sống và làm việc tại Chiba, người Việt Nam chăm chỉ chuyên cần trong.
Lao động và học tập nên rất được người dân Nhật Bản yêu mến. Ông cho biết tỉnh cũng đang xây dựng.
Và hoàn thiện các chính sách nhằm thu hút nhiều hơn nữa lao động Việt Nam đến làm việc tại Chiba.
Thống đốc khẳng định sẽ nỗ lực hết sức mình để thúc đẩy quan hệ hợp tác, tình hữu nghị giữa.
Nhân dân hai nước Việt Nam Nhật Bản ngày càng thu được những thành tựu to lớn hơn nữa trong tương lai.
Tiếp đoàn doanh nghiệp của Hội đồng Kinh doanh Hoa Kỳ ASEAN do Chủ tịch kiêm Tổng giám.
Đốc điều hành Alexander Frauman dẫn đầu, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc bày tỏ tin tưởng chuyến.
Thăm của đoàn sẽ góp phần thúc đẩy quan hệ kinh tế, thương mại và đầu tư của hai nước.
Thủ tướng cho biết, Thủ tướng vừa có cuộc hội đàm thành công với Tổng thống Donald Trump.
Trong đó, hai bên đã thống nhất nhiều biện pháp tăng cường quan hệ hai nước trên các lĩnh vực.
Thủ tướng khẳng định chính phủ Việt Nam luôn tạo mọi điều kiện thuận lợi cho các doanh.
Nghiệp Hoa Kỳ làm ăn tại Việt Nam, sẵn sàng lắng nghe mọi kiến nghị của doanh nghiệp Hoa Kỳ để góp.
Phần cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh. Ông Alexander Feldman chúc mừng Việt Nam đã.
Đăng cai tổ chức thành công hội nghị cấp cao Hoa Kỳ Triều Tiên, tin tưởng quan hệ song phương hai.
Nước sẽ được hưởng lợi nhờ chuyến thăm Việt Nam của Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump. Đại diện các.
Doanh nghiệp Hoa Kỳ đều đánh giá cao triển vọng kinh tế Việt Nam, bày tỏ cảm ơn chính phủ, các bộ.
Ngành Việt Nam luôn hợp tác chặt chẽ với các doanh nghiệp Hoa Kỳ làm ăn thành công tại Việt.
Nam, đồng thời mong muốn tiếp tục mở rộng đầu tư mạnh mẽ vào Việt Nam trong thời gian tới.
Tiếp bà Elsbeth Akkerman nhân dịp nhận nhiệm vụ đại sứ Hà Lan tại Việt Nam, Thủ tướng Nguyễn.
Xuân Phúc khẳng định Hà Lan là đối tác quan trọng của Việt Nam ở châu Âu. Việt Nam luôn.
Coi trọng quan hệ hữu nghị, hợp tác hiệu quả nhiều mặt với Hà Lan, Thủ tướng nhấn mạnh đến.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cũng đặc biệt nhấn mạnh đến việc thiết lập quan hệ đối tác chiến.
Lược về ứng phó với biến đổi khí hậu giữa hai nước. Cùng với đó, hai bên cũng đặt mục tiêu tăng.
Trưởng mạnh mẽ về hợp tác thương mại và đầu tư. Đại sứ Albert Ackerman trân trọng cảm ơn Thủ.
Tướng dành thời gian tiếp, mong muốn hai bên có những biện pháp cụ thể để sớm nâng tầm quan hệ.
Hà Lan đã có nhiều hoạt động phối hợp hợp tác, trao đổi đoàn hiệu quả trên nhiều lĩnh vực. Hai.
Chính phủ và doanh nghiệp hai nước ngày càng có nhiều hoạt động hợp tác toàn diện, mở ra những.
Triển vọng tốt đẹp, thúc đẩy quan hệ hợp tác hai nước ngày càng thiết thực, hiệu quả hơn trong thời.
Gian tới. Chiều nay, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư đã có.
Buổi làm việc với tỉnh ủy Trà Vinh, kiểm tra toàn diện việc thực hiện các nghị quyết của Đảng bộ tỉnh.
Đại hội nhiệm kỳ 10 Đảng bộ tỉnh Trà Vinh xác định 27 chỉ tiêu kinh tế xã hội quan trọng. Sau.
Ba năm thực hiện đã có 12 trên 25 chỉ tiêu đạt và vượt và 14 chỉ tiêu đạt từ 70 đến 99%, tốc độ tăng.
GRDP bình quân 3 năm đạt 11,27%. Phát biểu kết luận buổi làm việc, đồng chí Trần Quốc Vượng biểu.
Dương và đánh giá cao kết quả Đảng bộ tỉnh Trà Vinh đã phấn đấu đạt được trong.
Ba năm qua, đặc biệt là trong công tác xây dựng Đảng, có cách làm sáng tạo trong thực hiện.
Nghị quyết Trung ương 4, có cách làm tốt để dân giám sát Đảng, qua đó cũng tạo thêm sự gắn bó giữa.
Đảng với dân. Đồng chí Trần Quốc Vượng lưu ý, tỉnh tập trung cho Đại hội Đảng các cấp sắp tới.
Cần chủ động đội ngũ cán bộ, công tác nhân sự cho nhiệm kỳ mới. Về kinh tế, Trà Vinh cần phát.
Triển kinh tế gắn với bảo vệ môi trường và thích ứng biến đổi khí hậu phải được đặt lên hàng đầu.
Sáng nay, đồng chí Hoàng Trung Hải.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã có buổi kiểm tra dự án nước mặt sông.
Đuống. Dự án này sẽ góp phần cung cấp, bổ sung nguồn nước sạch cho thủ đô.
Dự án nhà máy nước mặt sông Đuống được đầu tư xây dựng theo quy hoạch cấp nước thủ đô Hà Nội.
Đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2050, khởi công từ ngày 9 tháng 3 năm 2017. Từ tháng 10 năm 2018.
Dự án hiện đã vận hành và bảo đảm cấp nước ổn định giai đoạn 1 với công suất 150.000 m ba.
Ngày đêm. Giai đoạn 2, nhà máy với công suất tăng lên 300.000 m khối một ngày đêm.
Hiện đang trong giai đoạn gấp rút hoàn thành. Khi hoàn thành, dự án nước mặt sông Đuống sẽ tiếp.
Tục cung cấp nước sạch cho các quận huyện Long Biên, Gia Lâm, Đông Anh, Sóc Sơn, Hoàng Mai.
Thanh Trì, Thường Tín, Phú Xuyên và một số tỉnh phụ cận như Bắc Ninh, Hưng Yên.
Tại buổi kiểm tra, đồng chí Hoàng Trung Hải đánh giá trong số các dự án hạ tầng của thành phố.
Nhà máy nước mặt sông Đuống là dự án thực hiện nhanh, đáp ứng mong mỏi của người dân về nguồn nước.
Bảo đảm chất lượng. Bí thư Thành ủy Hà Nội cũng cho biết, tới đây thành phố sẽ giảm dần và tiến tới.
Dừng việc sử dụng nguồn nước ngầm vì gây ra tình trạng sụt lún, ô nhiễm. Đồng chí Hoàng Trung Hải.
Yêu cầu các địa phương dọc theo sông Đuống tăng cường công tác quản lý, nhất là việc kiểm tra.
Kiểm soát hoạt động xả thải để giữ gìn vệ sinh môi trường, bảo vệ chất lượng nước mặt sông Đuống.
Phục vụ sản xuất nước sạch sinh hoạt. Thưa quý vị, chiều nay tại Hà Nội đã bế mạc hội nghị lần thứ
3 Ban chấp hành Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam khóa 12. Trong 2 ngày làm việc, các đại biểu đã
Thảo luận về các vấn đề quan trọng như cho ý kiến về quy định tiêu chuẩn các chức danh cán bộ công.
Đoàn các cấp. Đã có nhiều ý kiến đóng góp về quy định tiêu chuẩn chức danh Chủ tịch Công đoàn cơ.
Sở. Ngoài các tiêu chuẩn chung, Chủ tịch Công đoàn cơ sở còn phải đáp ứng năng lực công tác.
Được đoàn viên và người lao động tín nhiệm. Cũng tại phiên bế mạc, Tổng Liên đoàn Lao động.
Việt Nam đã phát động đợt thi đua đặc biệt chào mừng kỷ niệm 90 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam.
Chiều nay tại thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã xảy ra tai nạn giao thông nghiêm trọng khiến nhiều.
Người bị thương. Có ít nhất là 5 xe máy và 3 ô tô bị hư hỏng nặng. Theo thông tin ban đầu từ công an.
Thành phố Đà Lạt, lái xe gây tai nạn có biểu hiện ngáo đá và tên là Nguyễn Văn Quốc, 27 tuổi.
Là Việt kiều Mỹ.
Theo đó, ô tô 4 chỗ mang biển kiểm soát 60A 56173 do Nguyễn Văn Quốc điều khiển, đi hướng Nguyễn.
Văn Cừ, phường 1, thành phố Đà Lạt ra bờ hồ Xuân Hương đã đâm đổ một biển báo giao thông và một.
Ô tô đang đỗ, rồi quay đầu xe rất nhanh và tiếp tục va chạm với 5 xe máy, một taxi. Cuối cùng đâm.
Vào cột điện. Sau khi gây ra va chạm, Nguyễn Văn Quốc vẫn ngồi trên xe nhún nhảy theo điệu nhạc.
Ba người bị thương đã được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Lâm Đồng.
Lực lượng chức năng hiện đang tiến hành điều tra vụ việc.
Thưa quý vị, thông tin từ công ty cổ phần mía đường Cần Thơ gọi tắt là Casuco, niên vụ mía năm nay.
Casuco sẽ không ký kết hợp đồng bao tiêu mía cho nông dân tại vùng mía nguyên liệu của công ty trên.
Địa bàn tỉnh Hậu Giang cũng như vùng đồng bằng sông Cửu Long. Theo đó, hình thức thu mua mà Casuco.
Áp dụng trong đợt thu hoạch mía tới là chỉ thông báo mức giá sàn, các thương lái sẽ căn cứ vào đó.
Để tiến hành mua mía trong dân. Từ thông báo này, ngành chức năng tỉnh lo ngại bà con trồng mía sẽ.
Phần nào bị ảnh hưởng tâm lý vì lo đầu ra của cây mía sau này. Lãnh đạo Sở Nông nghiệp và Phát triển.
Nông thôn tỉnh đề nghị các địa phương có diện tích trồng mía nên thông báo về chính sách thu mua.
Mới của Casuco trong vụ mía sắp tới, đồng thời nắm bắt động thái của người dân trước thông tin này.
Để có giải pháp làm việc với nhà máy đường trong thời gian sớm nhất. Được biết, niên vụ mía
Nông dân trên địa bàn tỉnh Hậu Giang xuống giống được 8.472 ha, giảm hơn 2.000 ha so với cùng kỳ.
Thưa quý vị, trước tình cảnh dịch tả lợn châu Phi đang khiến cho nhiều chủ trang trại và hộ chăn nuôi mất ăn mất.
Ngủ, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức buổi họp bàn giải pháp khống chế và ngăn.
Chặn dịch lây lan. Đến nay, dịch tả lợn châu Phi đã xuất hiện tại 17 tỉnh thành phố trên cả nước.
Là Hưng Yên, Thái Bình, Hải Phòng, Thanh Hóa, Hà Nội.
Hải Dương, Hà Nam, Hòa Bình, Điện Biên, Thái Nguyên, Quảng Ninh, Ninh Bình, Nam Định, Lạng Sơn, Bắc Cạn.
Sơn La và Nghệ An, với tổng số lợn bệnh bị tiêu hủy là hơn 23.400 con.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp, tại cuộc họp các đại biểu cũng nêu lên những.
Khó khăn tại địa phương trong công tác phòng chống dịch như tốn rất nhiều chi phí cho công tác phòng.
Chống dịch. Nếu tới đây dịch tiếp tục bùng phát thì rất lo thiếu kinh phí hỗ trợ. Hiện quy định nhà.
Nước hỗ trợ 80% giá thị trường, nhưng nếu áp dụng vào thực tế, giá lợn giảm chỉ còn từ 35 đến 38 nghìn đồng.
Một kg nên người chăn nuôi được rất ít, cộng với thủ tục thanh toán chậm nên dễ dẫn đến bán chạy.
Không khai báo khi lợn có dịch. Ngoài ra, việc bán lợn khỏe rất chậm do người tiêu dùng e sợ không.
Ăn thịt, do đó để dịch bệnh không lây lan và từng bước khống chế dịch, người chăn nuôi khi thấy.
Lợn có biểu hiện phải báo ngay với chính quyền địa phương để xử lý kịp thời, đồng thời kiểm soát.
Vận chuyển gia súc nói chung, lợn nói riêng để vừa bảo đảm tạo điều kiện tiêu thụ nhưng cũng.
Phải ngăn chặn dịch lây lan. Làm tốt tất cả các quy trình an toàn sinh học thì cái nguy cơ rủi ro nó ít nhất. Do đó là những cái hộ mà ở những cái vùng trong cái vùng đó mà không bị thì một là ta tuân thủ cái quy trình, đúng không ạ, an toàn sinh học, xử lý môi trường đúng theo hướng dẫn cơ quan chuyên môn và chính quyền địa phương. Cái thứ hai, chúng ta phải bình tĩnh, nhất là cái tiêu thụ cái sản phẩm thịt lợn một cách bình.
Thường không có gì ảnh hưởng, đúng không ạ? Và cái còn riêng với những cái gia đình mà đã bị lợn đã bị bệnh, chúng ta tổ chức tiêu độc, tổ chức tiêu hủy thì đề nghị không tái đàn lúc này. Thời gian tới, thời tiết chuẩn bị chuyển lạnh kèm theo mưa sẽ rất thuận lợi để dịch tả lợn châu Phi lây lan với tốc độ nhanh. Các địa phương cần chủ động tiêu trùng khử độc môi trường và khuyến cáo cho người chăn nuôi cùng tham gia ngăn chặn dịch lây lan.
Chuyển sang phần tin tức quốc tế.
Thưa quý vị, dự báo tăng trưởng kinh tế của Anh trong ngắn hạn tiếp tục xuống thấp và tương lai khó đoán định của tiến trình Brexit vẫn đang phủ bóng đen lên chi tiêu công của người dân xứ sở sương mù. Đây là dự báo mới được Bộ trưởng Tài chính Anh đưa ra.
Bộ trưởng Philip Hammond dự báo tăng trưởng kinh tế Anh trong năm 2019 sẽ ở mức 1,2%, thấp nhất kể từ năm 2009, giảm mạnh so với dự báo 1,6% hồi tháng 10 năm ngoái.
Tuy nhiên, ông lạc quan kinh tế Anh sẽ duy trì phát triển mạnh mẽ, đạt mức tăng trưởng GDP 1,4% trong năm 2020 và 1,6% trong 3 năm tiếp theo.
Bên cạnh đó, ông Hammond cũng cảnh báo kịch bản Anh rời EU không thỏa thuận có thể giáng đòn mạnh vào khả năng sản xuất của nền kinh tế Anh trong ngắn tới trung hạn.
Tỷ lệ thất nghiệp sẽ tăng cao, mức lương giảm trong khi giá cả hàng hóa tăng cao.
Những thông tin này được đưa ra trong bối cảnh Hạ viện Anh cùng ngày đã bác bỏ thỏa thuận Brexit sửa đổi của Thủ tướng Theresa May.
Cũng như phản đối khả năng rời EU không thỏa thuận.
Về những tranh cãi liên quan tới quá trình triển khai mạng 5G, Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO cảnh báo sẽ ngừng mọi kênh liên lạc viễn thông với các đối tác Đức.
Nếu như Berlin cho phép tập đoàn Huawei tham gia phát triển mạng 5G của nước này.
Truyền thông Mỹ dẫn phát biểu trước Ủy ban Quân lực Hạ viện Mỹ, tư lệnh tối cao NATO tại châu Âu.
Tướng Mỹ Curtis Scaparrotti cảnh báo rằng tổ chức quân sự.
Này quan ngại về hạ tầng cơ sở viễn thông của Đức nếu nước này hợp tác với Huawei do mạng băng thông rộng 5G có khả năng thu thập dữ liệu với tốc độ nhanh đáng kinh ngạc.
Theo đó, nếu thiết bị của Huawei được lắp đặt trong hệ thống liên lạc quốc phòng của Đức, thì NATO sẽ cân nhắc không liên lạc với Berlin.
Tuyên bố của tướng Scaparrotti được đưa ra trong cuộc họp nơi các thành viên Ủy ban Quân lực Hạ viện Mỹ chất vấn ông về các cuộc đàm phán thương mại ở châu Âu và Đức.
Nhất là với các tập đoàn viễn thông của Trung Quốc, trong đó có Huawei.
Thời gian qua, Mỹ đã nhiều lần kêu gọi Đức, Canada và các đồng minh khác không sử dụng thiết bị viễn thông của Huawei để xây dựng các mạng viễn thông mới vì lo ngại tới tính bảo mật.
Thưa quý vị, theo thông tin vừa mới cập nhật thì đến thời điểm này, Facebook gần như đã khắc phục xong sự cố sau hơn 10 tiếng đồng hồ.
Và hiện tại thì người dùng cũng đã có thể sử dụng mọi tính năng trên Facebook, Messenger, Instagram và WhatsApp bình thường.
Trước đó, bắt đầu vào tối ngày 13 tháng 3, mạng xã hội Facebook đã gặp sự cố khiến người dùng không thể đăng trạng thái, bình luận, không thể chia sẻ ảnh hay gửi file cho nhau.
Riêng với Facebook Messenger thì việc gửi tin nhắn bằng văn bản không có vấn đề gì. Đây được xem là một sự cố nghiêm trọng khi đã kéo dài hơn 10 tiếng đồng hồ.
Theo trang Down Detector, chuyên trang theo dõi trạng thái hoạt động của các dịch vụ mạng thông qua báo cáo của người dùng trên toàn cầu.
Từ trước 23 giờ khuya ngày 13 tháng 3 đến tận 8 giờ 45 phút sáng ngày 14 tháng 3, liên tục có hàng ngàn đến hàng chục ngàn báo cáo về sự cố này khi họ không thể sử dụng Facebook, Instagram một cách bình thường.
Có nhiều lỗi đồng thời diễn ra tùy theo từng tài khoản. Theo thông báo chính thức từ Facebook, mạng xã hội này ghi nhận lỗi và đang cố gắng khắc phục hoàn toàn.
Đồng thời Facebook khẳng định lỗi này không đến từ một đợt DDoS.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.